Cận cụ thể nhất. Tôi đã sinh hoạt câu lạc bộ Thăng Long đến năm nay là gần 30 năm. Mặc dù nó rất nhiều chuyên đề nhưng có.

cùng ngày viện kiểm sát nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên
Nhất là việc xây dựng hệ thống xã hội đa tầng, việc mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc sang các nhóm đối tượng khác, đẩy nhanh quá trình gia tăng số lao động tham gia bảo hiểm xã hội trong khu vực phi chính thức, đồng thời cũng chỉ ra những bất cập cần phải giải quyết nhằm mở rộng diện bao phủ bảo hiểm xã hội, hướng tới mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân. Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tổng công ty Thăm dò Khai thác Dầu khí Việt Nam thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam. Theo đó, quá trình điều tra vụ án, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã xác định Đỗ Văn Khạnh, nguyên Tổng Giám đốc Tổng công
Nam thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam trong thời gian từ năm 2012-2014. Đã có hành vi lạm dụng chức vụ để nhận tiền của Ocean Bank chi lãi ngoài hay còn gọi là tiền chăm sóc khách hàng, sau đó chiếm đoạt tài sản. Ngày 13 tháng 9 năm 2017, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 54 C46P11. Ngày 17 tháng 12 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 ra quyết định khởi tố bị can số 265 C03P15, lệnh bắt bị can để tạm giam số 77 C03P15 đối với Đỗ Văn Khạnh, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thăm dò Khai thác Dầu khí Việt Nam PVEP thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản theo Điều 355 Bộ Luật Hình sự 2015. Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên. Hiện Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ, mở rộng thu hồi tài sản triệt để và xử lý nghiêm trước pháp luật những đối tượng có liên quan.
Tổ chức trọng thể hội nghị tổng kết 40 năm ngày đất nước thực thi đường lối cải cách và mở cửa.
Phát biểu tại sự kiện, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã ca ngợi cải cách và mở cửa là cuộc cách mạng vĩ đại trong lịch sử dân tộc.
Hội nghị bắt đầu vào khoảng 10 giờ sáng nay theo giờ địa phương, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Lý Khắc Cường.
Điểm lại những thành tiệu Trung Quốc đạt được trong 40 năm qua, Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP của Trung Quốc đã tăng từ 367,9 tỷ nhân dân tệ vào năm 1978.
Lên 82.700 tỷ nhân dân tệ năm 2017, quy mô kinh tế tăng gần 225 lần.
Bình quân tăng trưởng hàng năm là 9,5%, vượt xa mức trung bình toàn cầu là 2,9.
Từ khi thực hiện chính sách cải cách mở cửa, tỷ trọng GDP của Trung Quốc trong GDP toàn cầu tăng từ 1,8% lên 15,2.
Đóng góp hơn 30% vào sự tăng trưởng kinh tế thế giới.
Trung Quốc đã thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài trị giá hơn 2.000 tỷ đô la và đầu tư 1.900 tỷ đô la ra nước ngoài.
Bên cạnh đó, công cuộc cải cách và mở cửa 40 năm qua đã giúp 740 triệu người dân Trung Quốc thoát được đói nghèo.
Giảm tỷ lệ nghèo trong dân số tới.
95%. Trung Quốc cũng đã xây dựng hệ thống an sinh xã hội lớn nhất thế giới.
Với khoảng 900 triệu dân được hưởng lương hưu cơ bản và 1,3 tỷ dân có bảo hiểm y tế.
Tỷ lệ người dân sống ở khu vực thành thị cũng đã tăng hơn 40% trong thời gian qua, lên mức gần 60%.
Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh Trung Quốc cần kiên trì sự lãnh đạo toàn diện của Đảng.
Không ngừng tăng cường và cải thiện năng lực lãnh đạo của Đảng, lấy người dân làm trung tâm.
Kiên trì sự dẫn dắt của chủ nghĩa Marx và con đường chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc.
Giới chức Mỹ mới đây đã gặp đại diện phiến quân Taliban tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Cuộc gặp dự kiến kéo dài 3 ngày, diễn ra trong bối cảnh các bên liên quan đang nỗ lực xây dựng nền tảng.
Hướng tới chấm dứt cuộc xung đột kéo dài nhiều năm qua ở Afghanistan.
Thông báo của chính phủ Mỹ khẳng định cuộc gặp giữa hai bên là một phần trong những nỗ lực của Mỹ.
Với các đối tác quốc tế nhằm thúc đẩy đối thoại với các bên liên quan tại Afghanistan.
Hướng tới chấm dứt cuộc xung đột ở quốc gia Trung Nam Á này.
Về phần mình, Taliban cho hay phái đoàn Mỹ đã hối thúc xây dựng một lệnh ngừng bắn kéo dài 6 tháng.
Cũng như một thỏa thuận có đại diện của Taliban trong chính phủ lâm thời của Afghanistan.
Dự kiến đại diện của Ả Rập Xê Út, Pakistan, UAE cũng sẽ tham gia tiến trình đàm phán.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.